Ung thư dương vật không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản mà còn là rào cản lớn trong đời sống tình dục ở nam giới.
Vì vậy, việc phát hiện và điều trị sớm căn bệnh này có ý nghĩa rất quan trọng, giúp cải thiện sức khỏe và đời sống tình dục cho người bệnh.
Triệu chứng đầu tiên đáng chú ý của ung thư dương vật thường là một khối u hoặc vết rét trên dương vật.
Trên hầu hết các trường hợp, nó sẽ nằm ở trên đầu hoặc bao quy đầu.
Một số dấu hiệu của ung thư dương vật có thể bao gồm.
Ngứa dương vật, thay đổi màu sắc da dương vật, dương vật dày lên, có cảm giác đau ngứa.
Tiết dịch có mùi hôi dưới bao quy đầu, đau dương vật có thể chảy máu, sưng hạch bạch huyết ở bẹn.
Ở giai đoạn sớm, người bệnh nếu lưu ý sẽ không khó để phát hiện ung thư dương vật qua những dấu hiệu như.
Thay đổi màu da ở toàn bộ bộ phận sinh dục, có cảm giác đau nhói hay âm ỉ ở dương vật.
Nhất là sau khi dương vật cương cứng hoặc bị va chạm. Bao quy đầu không thể di chuyển lên được.
Xuất hiện u cục hoặc cảm giác có nốt, cảm giác đau, có vết sần, nổ mụn cóc, vết lết giống như hình.
Hoa lơ, dì máu ở đầu dương vật, nhất là sau khi giao hợp.
Ung thư dương vật nếu không được phát hiện điều trị ở giai đoạn sớm, ung thư sẽ di căn theo đường bạch huyết.
Vào các hạch ở bẹn và sau bìu, lan rộng ra khắp dương vật, những khu vực khác xa hơn.
Khi đó, việc điều trị sẽ gặp rất nhiều khó khăn, chưa kể sẽ ảnh hưởng đến việc duy trì khả năng sinh sản.
Và quan hệ tình dục.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, ung thư dương vật nếu phát hiện và điều trị tích cực ở giai đoạn sớm.
Có thể cắt phần ung thư hoặc cắt bán phần dương vật, nạo vét hạch bẹn hai bên, kết hợp hóa xạ trị để điều trị triệt căn.
Tuy nhiên, ở giai đoạn muộn, tế bào ung thư có thể lan rộng ra khắp dương vật, di căn hạch hai bên.
Nội tạng trong ổ bụng như bàng quang, trực tràng, dẫn tới phải phẫu thuật, cắt toàn bộ dương vật.
ảnh hưởng nặng nề đến chất lượng cuộc sống và chức năng sinh sản. Ung thư dương vật thì cũng như tất cả các cái loại ung thư khác thôi, nó là một bệnh lý ác tính rõ ràng và nó có thể di căn và gây tử vong. Đối với những cái ung thư dương vật mà phát hiện sớm ở giai đoạn sớm, khối ung thư chỉ ở tại chỗ thôi, thì sau khi điều trị thì tất cả các nghiên cứu người ta nhận thấy rằng là.
Và sống sau 5 năm gần như là đạt được 100%.
Tuy nhiên, nếu mà ở giai đoạn muộn, có nghĩa là khối u đã xâm lấn sâu và tế bào đã di căn hạch hay là các cái cơ quan khác.
Thì kể cả phối hợp rất nhiều phương pháp, ví dụ như phẫu thuật này, xạ trị này, hóa trị này.
Thì tỷ lệ mà sống sau 5 năm cũng cao lắm, cũng chỉ đạt được khoảng hơn 20% thôi, tỷ lệ tử vong rất là cao.
Đối với ung thư dương vật ấy, thì thứ nhất là nhận thức.
Của dân ta, của nhân dân ta còn chưa cao.
Cái thứ hai là vì bị bệnh ở vùng sinh dục là vùng tương đối là nhạy cảm.
Thì người dân rất là ngại, rất nhiều bệnh nhân đến đây người ta hỏi tại sao người ta đến muộn thế.
Thì người ta bảo là ngại lắm, giờ cái bị bệnh ở chỗ đấy không biết nói với ai, không không biết khám ở đâu.
Thì người ta cái tâm lý ngại ngùng làm cho người ta đến viện muộn.
Có một cái đặc điểm mà tôi nhận thấy ở các cái bệnh nhân ung thư dương vật ấy.
Thì khi mà cắt bỏ bộ phận sinh dục đi.
Thì thứ nhất nó ảnh hưởng mà cái mà mình nhãn tiền nhìn thấy là đấy là ảnh hưởng đến mặt mặt chức năng.
Đấy là chức năng sinh sản, chức năng tiểu tiện.
Hai chức năng, một trong những chức năng mà cực kỳ quan trọng của đàn ông. Đấy.
Cái thứ hai là nó tác động rất lớn, ảnh hưởng rất lớn về mặt tâm lý cho người bệnh.
Nó như một cái sang chấn tâm lý rất mạnh thì làm cho người ta có nhiều bệnh nhân rất là bất hợp tác.
Bất hợp tác.
Người ta không chấp nhận được cái sự thật đấy và người ta không hợp tác để điều trị.
Với những trường hợp mà bệnh nhân đến muộn thì mình vẫn phải điều trị.
Tuy nhiên là tiên lượng của bệnh nhân thì nó sẽ nặng nề hơn.
Và đối với những bệnh nhân này thì chúng tôi sẽ điều trị thường là sẽ phải cắt cụt toàn bộ dương vật.
Và vẹt hạch bẹn hai bên, có thể vẹt hạch chậu.
Sau đấy là phối hợp gửi các cái chuyên khoa để xạ trị, hóa trị kèm theo.
Để kéo dài cái sự sống cho bệnh nhân.
Cũng như là hạn chế tình trạng tái phát.
Tuy nhiên, dù phối hợp với rất nhiều phương pháp.
Thì cái tỷ lệ mà để mà sống sau 5 năm nó cũng chỉ đạt được 20.
Và những trường hợp tốt nhất thì cũng chỉ được 30% thôi.
Vì thế nên là chúng tôi luôn luôn khuyến cáo tất cả mọi người dân khi có tình trạng bệnh.
Thì nên đến sớm khám để mà được điều trị nó hiệu quả tốt hơn.
Cũng theo bác sĩ Quân, việc cắt bỏ một phần hoặc toàn bộ dương vật.
Ảnh hưởng rất lớn đến hình ảnh bản thân và khả năng quan hệ tình dục ở nam giới.
Những thay đổi về hình dáng của dương vật có thể gây giảm hứng thú hoặc mặc cảm.
Tự ti, thậm chí là trốn tránh quan hệ tình dục.
Tâm trạng và những cảm xúc này hoàn toàn dễ hiểu hơn ở nam giới bị ung thư dương vật.
Tuy nhiên, có nhiều cách để đặt cảm xúc trong đời sống tình dục.
Như ôm ấp, vuốt ve, kích thích bằng những cách tưởng tượng hoặc sử dụng dụng cụ hỗ trợ tình dục.
Điều quan trọng là cần phải có sự đồng cảm, chia sẻ, khuyến khích của người vợ hoặc bạn tình.
Có rất nhiều yếu tố gây ra ung thư dương vật, tuy nhiên phổ biến nhất là do hẹp bao quy đầu.
Việc vệ sinh bộ phận sinh dục kém dẫn tới viêm nhiễm, quan hệ tình dục không an toàn.
Theo Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ, nguyên nhân chính xác gây ra ung thư dương vật chưa được xác định rõ.
Tuy nhiên, các nhà khoa học đã tìm thấy một số yếu tố nguy cơ khiến một người đàn ông.
Có nhiều khả năng bị mắc ung thư dương vật bao gồm.
Người bị nhiễm u nhú ở người HPV.
Virus u nhú ở người HPV là một nhóm của 150 virus có liên quan.
Chúng được gọi là u nhú vì một số trong chúng gây ra các khối u được gọi là u nhú.
Thường được gọi là mụn cóc sinh dục.
Các loại HPV khác nhau gây ra các loại mụn cóc khác nhau ở những bộ phận khác nhau trong cơ thể.
Một số loại HPV nhất định cũng có thể lây nhiễm sang những bộ phận sinh dục.
Vùng hậu môn gây ra mụn cóc hoặc chỉ là ủ bạ đậu.
Các loại HPV khác nhau có liên quan một số bệnh ung thư.
Trên thực tế, HPV được tìm thấy trong khoảng một nửa số ca mắc ung thư dương vật.
HPV được truyền từ người này sang người khác khi tiếp xúc da với da hoặc vùng bị nhiễm bệnh với cơ thể.
HPV có thể lây lan trong đời sống tình dục, bao gồm tiếp xúc âm đạo, hậu môn và vùng miệng.
Nhiễm trùng có thể bắt đầu ở dương vật và sau đó lan tới hậu môn.
Ở hầu hết nam giới, cơ thể có thể tự loại bỏ nhiễm trùng.
Nhưng một số người nhiễm trùng không biến mất mà trở thành mạng tính.
Theo thời gian, tình trạng nhiễm trùng mạng tính.
Đặc biệt là với một số loại virus HPV có thể gây ra một số loại ung thư bao gồm cả ung thư dương vật.
Nam giới không cắt bao quy đầu có thể dễ bị nhiễm HPV hơn.
Nam giới bị hẹp bao quy đầu.
Ung thư dương vật phổ biến hơn ở những nam giới bị hẹp bao quy đầu.
Lý do liên quan đến việc hẹp bao quy đầu khiến cho phần da ở bao quy đầu không được lộn ra.
Dẫn tới quá trình vệ sinh không sạch sẽ, gây ứ đọng nước tiểu, cặn bã.
Từ đó, những chất bẩn sẽ tích tụ ở dưới bọc da quy đầu bởi các tế bào da chết.
Vi khuẩn, các chất tiết dầu từ da là môi trường thuận lợi cho vi khuẩn sinh sôi.
Phát triển gây nên bệnh viêm nhiễm như viêm bao quy đầu, viêm quy đầu, viêm đường tiết niệu.
Các bệnh lý này nếu không được điều trị kịp thời.
Có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng sinh sản và là nguyên nhân hình thành tiền ung thư.
Trong một số trường hợp, chất tiết có thể tích tụ giữa bao quy đầu còn nguyên vẹn.
Nếu vùng giữa bao quy đầu không được vệ sinh sạch sẽ.
Những chất tiết này sẽ tích tụ để trở thành một chất đặc, đôi khi có mùi hôi.
Chất tiết này phổ biến hơn ở nam giới bị hẹp bao quy đầu.
Nhưng có thể xảy ra bất kỳ ai nếu bao quy đầu không được lộn ra ngoài và thường xuyên không được làm sạch.
Hút thuốc lá cũng là một trong những yếu tố gây ra ung thư dương vật.
Nam giới hút thuốc lá hoặc sử dụng các loại dạng thuốc lá có nhiều khả năng bị ung thư dương vật.
Những người sử dụng thuốc lá dễ bị nhiễm virus HPV, thậm chí còn có nguy cơ cao hơn.
Sử dụng thuốc lá khiến cơ thể của bạn tiếp xúc với nhiều chất hóa học gây ung thư.
Những chất độc hại này được hít vào phổi, nơi chúng ta hấp thụ vào máu hoặc chúng sẽ được hấp thu qua mô miệng và máu.
Những chất độc hại có trong thuốc lá sẽ di chuyển trong máu khắp cơ thể để ung thư gây ra nhiều khu vực khác nhau.
Các nhà nghiên cứu đã tin rằng những chất này làm hỏng các gen ở trong tế bào dương vật có thể dẫn tới ung thư dương vật.
Quan hệ tình dục không an toàn.
Tình dục không an toàn cũng là yếu tố gây ra ung thư dương vật.
Ở nam giới mắc sùi mào gà, một số trường hợp có những khối u phát triển dọc theo hướng tiền sản tế bào, phá vỡ màng đáy có nguy cơ trở thành tiền ung thư rất cao.
Ngoài ra ung thư dương vật cũng có nguy cơ cao hơn ở nam giới trên 60 tuổi, người có hệ miễn dịch suy yếu vì nhiễm HIV.
Theo các chuyên gia, mặc dù không biện pháp chắc chắn và hiệu quả để ngăn ngừa mắc ung thư dương vật.
Nhưng có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh này bằng cách tránh những yếu tố nguy cơ như đã phân tích ở trên.
Khám và điều trị sớm bệnh nhân bị hẹp bao quy đầu, vệ sinh tốt bộ phận sinh dục.
Quan hệ tình dục lành mạnh, an toàn để phòng ngừa nhiễm HPV và các bệnh lây truyền qua đường tình dục khác như lậu, giang mai, sùi mào gà, bỏ hút thuốc lá.
Vệ sinh bộ phận sinh dục là một yếu tố cũng rất quan trọng trong việc ngăn ngừa ung thư dương vật, đặc biệt là ở nam giới chưa cắt bao quy đầu.
Nam giới cũng cần phải chú ý vệ sinh toàn bộ dương vật, bao gồm cả đầu, trục, gốc, bìu.
Mặc đồ lót rộng rãi, thoáng khí, để nơi ẩm ướt không quá tích tụ dưới bao quy đầu.
Thường xuyên rửa phần dưới bao quy đầu để tránh tích tụ nước tiểu, bụi bẩn, vi khuẩn và các chất khác có thể gây viêm nhiễm.
Đặc biệt, cần phải khám và điều trị khi có dấu hiệu bệnh lý ở bộ phận sinh dục để giảm thiểu nguy cơ phát triển mắc ung thư dương vật.